Cập nhật thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước. Thưa quý vị, trước thông tin Đà Nẵng có công văn hướng dẫn mới về việc áp dụng các biện pháp chống dịch mới với người từ các nơi về thành phố, trong đó người dân từ Quảng Nam ra Đà Nẵng không cần đến giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 như trước đây. Sáng hôm nay, bị người từ
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Lại giữa hai địa phương khi đến về thành phố Đà Nẵng không yêu cầu xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2. Sáng ngày 13 tháng 10 là buổi sáng đầu tiên quy định này được áp dụng. Từ mờ sáng, hàng trăm người dân Quảng Nam chạy xe máy ra Đà Nẵng. Họ chủ yếu là người buôn bán nhỏ lẻ ở các chợ hoặc đi bỏ hàng. Tại chốt kiểm soát ở Ô Hòa Phước, hơn 4 giờ sáng, người dân đổ về khá đông. Lực lượng chức năng hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Sau 6 giờ, dòng người liên tục đổ về, xảy ra tình trạng ùn ứ trước trạm.
Cảnh sát giao thông phân luồng xe máy, ô tô để đảm bảo an toàn cho người dân.
Một cán bộ làm nhiệm vụ cho hay, do không yêu cầu xuất trình giấy xét nghiệm sars cov hai.
Nên sáng nay người dân ra thành phố quá đông khiến chốt kiểm soát quá tải.
Theo quy định chung, người dân đến về Đà Nẵng từ các địa phương khác.
Phải thực hiện đăng ký trên hệ thống trực tuyến app Đà Nẵng Smart City.
Hoặc qua trang web khaibaoyt danang gov vn.
Tuy nhiên, rất nhiều người dân không khai báo trước, họ chỉ cầm theo giấy tờ tùy thân.
Chứng minh là công dân thành phố Đà Nẵng hoặc công dân tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng chức năng buộc những trường hợp này phải quay đổi xe hoặc khai báo y tế để tiếp tục hành trình.
Người dân khi khai báo cũng cần có cam kết trong vòng 14 ngày qua.
Không đi đến các địa phương khác ngoài thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện đi và về trên một tuyến đường cố định, hạn chế tối đa việc tiếp xúc với cộng đồng.
Thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Tình nguyện viên yêu cầu người dân mở sẵn mã QR trên điện thoại để qua chốt nhanh chóng.
Lượng người quá đông khiến việc di chuyển qua chốt mất thời gian.
Xe máy phải nhích từng chút một giữa biển người trước chốt kiểm soát.
Những người buôn bán nhỏ lẻ vui mừng vì sau nhiều tháng trời.
Họ đã được ra lại thành phố Đà Nẵng để mưu sinh.
Việc không yêu cầu giấy xét nghiệm bớt đi một phần chi phí không hề nhỏ đối với họ.
Những người khai báo đầy đủ có giấy tờ tùy thân sẽ được vào thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại công dân hai tỉnh thành qua lại thuận tiện hơn.
Do trước đó tỉnh Quảng Nam cũng cho phép người dân từ vùng xanh Đà Nẵng vào không cần xét nghiệm.
Cho đến giữa buổi sáng, chốt kiểm soát vẫn ken chật người.
Thưa quý vị, trước sự việc người dân vào Đà Nẵng ùn ứ tại chốt kiểm dịch.
Đã đặt ra nhiều câu hỏi về biện pháp phòng chống dịch tại đây.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình phòng chống dịch như thế nào?
Vì sao thành phố vẫn chưa cho phép mở lại hoạt động ăn uống tại chỗ?
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Tại buổi họp báo thông tin tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm vừa qua.
Ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương Tp hcm.
Đã lý giải nguyên nhân dịch vụ ăn uống tại chỗ chưa được mở lại.
Theo ông Phương, dịch vụ ăn uống dễ tập trung đông người.
Là một trong các loại hình có khả năng gây ra nhiều.
Ro, hiện cần phải tính toán thêm trước khi cân nhắc cho hoạt động trở lại.
Khi có đủ điều kiện an toàn.
Phó Giám đốc Sở Công Thương nói, thành phố chưa có chủ trương mở lại dịch vụ này.
Ngoài ra, dịch vụ ăn uống hiện nay do Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm phụ trách.
Trước đó, ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch UBND quận 7.
Ký văn bản khẩn gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị thành phố đồng ý.
Để địa phương thí điểm tổ chức hoạt động dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Địa phương này đề xuất được làm thí điểm từ ngày mười tháng mười.
Đến khi các dịch vụ ăn uống tại chỗ trên toàn địa bàn được mở cửa lại.
Theo chính quyền quận 7, qua 15 ngày thử nghiệm.
Toàn địa bàn có 434 đơn vị doanh nghiệp và hộ kinh doanh ngoài khu chế xuất.
Với gần 4 lao động đã tổ chức hoạt động trở lại.
Qua đánh giá, người dân và doanh nghiệp phấn khởi với việc mở cửa các hoạt động.
Các đơn vị chấp hành tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài loại hình được hoạt động kinh doanh theo chỉ thị 18 của Ubnd tp hcm.
Để tạo tiền đề và có lộ trình cho việc chuẩn bị mở cửa thêm một số hoạt động sắp tới.
Ubnd quận 7 kiến nghị Ubnd tp hcm thống nhất chủ trương để quận thí điểm.
Mở thêm loại hình phục vụ ăn uống tại chỗ với các tiêu chí.
Cụ thể, quy mô hoạt động của cơ sở kinh doanh ăn uống tối đa 30% công suất.
Nhưng không quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các cơ sở phải đảm bảo các tiêu chí trong bộ tiêu chí ban hành.
Theo quyết định của Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm.
Về đánh giá an toàn phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh ăn uống.
Cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Về việc kinh doanh đồng thời phải đáp ứng yêu cầu tất cả nhân viên.
Người lao động và khách hàng đã được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Qua 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Diện tích kinh doanh tối thiểu của cửa hàng phải từ 100 m hai trở lên.
Ưu tiên khu vực ngoài trời, thoáng khí, không sử dụng máy lạnh.
Các đơn vị phải thực hiện cam kết với ban chỉ đạo quận về.
Bên cạnh đó, các nhà hàng phải được UBND quận 7 thẩm định điều kiện.
Tham gia hoạt động, cấp mã qr, lắp camera giám sát.
Đánh giá 10 ngày thực hiện chỉ thị 18 của Ubnd tp, Phó ban chỉ đạo Phạm Đức Hải.
Cho biết có các mặt được bao gồm đa số người dân nhanh chóng thích ứng an toàn.
Linh hoạt trong điều kiện bình thường mới. Ngày càng nhiều doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống được hoạt động trở lại.
Tạo việc làm và thu nhập cho người lao động.
công tác an sinh tiếp tục
Công tác an sinh tiếp tục triển khai đến người dân.
Công tác phòng chống dịch ngày càng đạt nhiều kết quả tốt.
Ông Phạm Đức Hải cho biết, tính đến thời điểm này, toàn thành phố có 21 quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức công bố kiểm soát được dịch.
Thành phố cũng đang tính toán các phương án lưu thông, an sinh xã hội.
Lao động, việc làm để từng bước phục hồi nền kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tp hcm vẫn còn một số hạn chế.
Như một số bộ phận người dân còn vi phạm 5K như tụ tập đông người.
Giữ khoảng cách chưa nghiêm, nhiều người không đeo khẩu trang.
Số doanh nghiệp hoạt động lại chưa nhiều, tình hình đi lại của người dân.
Từ thành phố đến các tỉnh gặp khó khăn.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ tăng cường hơn nữa việc kiểm soát dịch.
Bởi tại thành phố vẫn còn nhiều f trong cộng đồng.
Do vậy, người dân thành phố không được chủ quan, cần điều chỉnh thói quen của mình.
Trong sinh hoạt, làm việc trong tình hình mới, luôn cảnh giác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải đề nghị các cơ quan báo chí.
Tiếp tục hỗ trợ đồng hành cùng thành phố qua việc tập trung tuyên truyền sâu rộng.
Để người dân thực hiện tốt tinh thần chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thích ứng an toàn với cuộc sống ở trạng thái bình thường mới.
Nhưng tuyệt đối không chủ quan lơ là vì f vẫn còn trong cộng đồng.
Đồng thời cảnh giác hơn về vấn đề an ninh trật tự.
Thông tin thêm về vấn đề này, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải cho biết.
10 ngày qua, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày mười tháng 10, trên địa bàn tp hcm.
Xảy ra 70 vụ phạm pháp hình sự.
Công an thành phố đã khám phá 48 vụ và bắt 54 đối tượng.
Vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông làm chết 17 người, bị thương 20 người.
Nguyên nhân chạy không đúng tốc độ quy định.
Một vụ cháy làm chết một người, bị thương 4 người.
Về gói hỗ trợ đợt 3, ông Nguyễn Quang Lâm.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Gói đợt 3, thành phố đã chi trả được 3 763 719 người.
Con số này tiếp tục tăng lên theo từng giờ và với tiến độ trên.
Thì đến ngày 15 tháng 10 sẽ hoàn thành theo chỉ đạo của ubnd tp.
Bên cạnh đó, theo ghi nhận của phóng viên.
Người dân các tỉnh thành bắt đầu quay trở lại tp hcm.
Tại các chốt kiểm soát ở cửa ngõ tp hcm.
Giáp danh với các tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Khi đến chốt kiểm soát, hầu hết mọi người đều trình bày đến công ty làm việc.
Rồi xuất trình thẻ nhân viên, giấy xác nhận xét nghiệm âm tính sars cov hai.
Giấy xác nhận đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Qua kiểm tra, tất cả người dân khi vào tp hcm đều chấp hành đúng quy định.
Anh HV quê ở Tiền Giang cho biết đã thất nghiệp thời gian dài.
Kinh tế gia đình rất khó khăn.
Việc quay trở lại làm việc là tín hiệu đáng mừng cho người lao động.
Đặc biệt là người dân miền Tây.
Một cán bộ trạm cảnh sát giao thông Đa Phước cho biết.
Những ngày gần đây, lượng xe lưu thông từ các tỉnh miền Tây.
Qua chốt kiểm soát quốc lộ 50 giáp với Long An khá đông.
Phần lớn là người dân sống tại các tỉnh Long An.
Lưu thông qua tp hcm để làm việc.
Để qua được chốt, người dân buộc phải khai báo y tế, khai báo VNeID.
Và có các giấy tờ chứng minh mục đích di chuyển.
Giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Còn hiệu lực 72 giờ và một số giấy tờ khác liên quan.
Trường hợp không có điện thoại để quét mã khai báo.
Có thể khai báo trực tiếp bằng giấy tại chốt.
Cũng theo vị này, một số trường hợp qua chốt không đáp ứng điều kiện.
Cần và đủ theo quy định.
Hầu hết là thiếu giấy xét nghiệm âm tính sars cov hai.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc di chuyển đến làm việc.
Tại tp hcm, Ubnd tp hcm cũng đã xây dựng phương án tổ chức vận chuyển.
Người lao động đến tp hcm làm việc trong tình hình mới.
Do đó, Ubnd tp Hcm trân trọng đề nghị Ubnd các tỉnh, thành phố.
Quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động.
Đáp ứng đủ các điều kiện theo phương án được di chuyển đến làm việc.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và trên cả nước nói chung.
Cơ bản đã được kiểm soát, nhưng không vì thế chúng ta lơ là.
và chủ quan ở những giai đoạn mới.
Quý vị hãy luôn nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để bảo vệ bản thân và gia đình.
Xin chào và hẹn gặp lại.